Tĩnh, kín kẽ, không hề có cảm xúc con người. Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Nguyễn Văn Thanh một mực cho rằng.
Mình vô can, không liên quan đến cái chết của chị Đặng Thị Bích Hợp.
Với sự lọc lõi cùng kế hoạch của mình rất hoàn hảo.
Cơ quan điều tra sẽ khó lòng chứng minh được hành vi phạm tội của y.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi, cuối cùng các điều tra viên đã buộc Nguyễn Văn Thanh phải mở lời nhận tội.
Thanh khai nhận rằng anh ta giả danh cảnh sát kinh tế chỉ để với mục đích lừa tình.
Khi biết được Thanh đang chung sống với người phụ nữ khác như vợ chồng ở Mỹ Tho.
Chị Bích Hợp do ghen tuông nên đã đe dọa phá.
Từ đó, Thanh nảy sinh ý định giết chị Bích Hợp.
Sau khi đặt quan hệ yêu đương rồi thì.
Bị hại phát hiện đối tượng đã có vợ có con rồi.
Nên yêu cầu là đối tượng Thanh này là phải ly dị vợ, về ở với cô này, với cô Hợp này.
Nếu mà đối tượng không chịu là ly dị thì nó sẽ tìm ra mọi cách để phá hoại hạnh phúc gia đình.
Đặc điểm tâm lý của đối tượng này nó tuy là nó lừa đảo nhiều cô gái nhưng mà rất thương vợ con.
Nên không muốn bị phá vỡ cái hạnh phúc đó.
Nên là năn nỉ sau nhiều ngày năn nỉ đối tượng nên là bị hại.
Nhưng mà bị hại không đồng ý.
Chia tay thì đối tượng mới nảy sinh ý định là giết nạn nhân.
Để thực hiện kế hoạch này, sau nhiều ngày nghiên cứu từng hành động.
Ngày 13 tháng 4 năm 2016, Thanh bảo là đưa chị Bích Hợp về Đức Hòa để ra mắt gia đình.
Tin lời Hợp đồng ý.
Theo kế hoạch đã được vạch ra, Thanh bảo chị Bích Hợp cầm cố xe máy để vay 17 triệu đồng.
Thanh đã cố tình chạy ra lòng vòng qua nhiều nơi, nhiều địa bàn.
Như quận Tân Phú, Hóc Môn, Củ Chi, Hậu Nghĩa, Đức Hòa, Long An.
Trên đường đi, Thanh mua đồ ăn thức uống để có lý do đưa chị Bích Hợp vào cánh rừng tràm vắng vẻ.
Thì khi đi là đối tượng là không phải đi từ một bạch từ cái bè Tiền Giang đi lên tới hiện trường đâu.
Mà đối tượng đi vòng từ thành phố đi qua Củ Chi, Hóc Môn rồi.
Rồi ghé cũng nhiều nơi uống cà phê rồi nói chung là để kéo dài cái thời gian.
Để kéo dài thời gian đi về chiều thì đi lúc là sáu mấy 7 giờ sáng rồi.
Lợi dụng lúc chị Bích Hợp không để ý, Thanh đã bỏ thuốc ngủ vào ly bia và đưa cho chị uống.
khi chị bích hợp đã ngấm thuốc ngủ thành đã ra tay sát hại

Biết chắc chắn rằng chị Bích Hợp đã chết, Thanh lục giỏ xách lấy hết số tiền thuế chấp xe của chị Bích Hợp.
Biết sớm hay muộn, xác của nạn nhân cũng sẽ bị phát hiện.
Nên trong kế hoạch của Thanh, để đánh lạc hướng, gây khó khăn cho công tác điều tra.
Y đã xé quyển sổ hộ khẩu của chị mang theo bên người để sắp đặt lại tại hiện trường.
Thanh tin rằng với sự đố chữ, lực lượng điều tra sẽ bí lối.
Một kế hoạch hoàn hảo của một kẻ có đầu óc bệnh hoạn.
Đối tượng Thanh là đối tượng lừa đảo, chuyên về lừa đảo.
Và có hiểu biết đã có từng vào tù rồi, có tiền án rồi.
Nên là có sự tính toán trước nhằm để mà qua mắt, che giấu thân phận của mình.
Thì qua quá trình điều tra thì làm việc bị can thì mục đích của bị can là.
Nếu cơ quan điều tra không tìm được nhân thân, lai lịch của bị hại.
Thì sẽ không tìm được đối tượng là ai, gây án là ai.
Và việc xé cái sổ hộ khẩu của nạn nhân là cũng nhằm mục đích như vậy.
Nhằm che giấu cũng đồng thời nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Làm đánh lạc hướng.
Coi như là đối tượng biết rõ là nếu mà nhân thân mà tìm không được thì coi như là không.
Không thể nào biết được đối tượng là ai.
Nên là đối tượng có chủ động tính toán từ trước.
Cái này là đang chủ động có tính toán.
Sau khi đã giàn dựng một hiện trường theo kế hoạch lên sẵn.
Hắn lấy tiền và chiếc xe máy bỏ trốn về Vĩnh Long.
Cho đến khi sa lưới pháp luật.
Theo cơ quan điều tra, Thanh đã có vợ con.
Tuy nhiên, tính cách đua đòi, ham chơi, nhác làm.
Y khiến mọi người trong gia đình vợ con thất vọng.
Với cách nói như rót mật vào tai.
Y làm say lòng các cô gái nhẹ dạ cả tin.
Dưới mác công an để lừa tình, lừa tiền.
Vụ án đã khép lại.
Nhưng một trong những hàm ý đáng sợ nhất của vụ án giết người tại cánh rừng Sến.
Chính là những kẻ lừa đảo, lợi dụng sự thiếu thốn tình cảm của nữ giới.
Luôn có chiều hướng phạm tội ngày một nghiêm trọng hơn.
Chúng không từ một thủ đoạn nào để đạt được mục đích của mình.
Thậm chí là tạo ra một vụ giết người vô cùng phức tạp.
Với tội ác đã gây ra vào ngày 28 tháng 11.
Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã tuyên tử hình đối với Nguyễn Văn Thanh.
Về tội giết người, cướp tài sản.
Chúng tôi vừa kể đến quý vị toàn bộ quá trình điều tra bắt giữ tên sát nhân Nguyễn Văn Thành.
Xuất phát từ lối sống lệch lạc.
Bất chấp cả luật pháp thì dù có xảo quyệt đến đâu.
Cùng một kế hoạch hoàn hảo nhằm gây khó khăn cho việc điều tra.
Nhưng với sự quyết tâm cao.
Của tập thể cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An.
Buộc hắn phải đền tội trước pháp luật và trả lại công lý cho nạn nhân.
Đồng thời trấn an tâm lý của người dân nơi đây.
Đây được đánh giá là vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Được xếp vào một trong những vụ án phức tạp nhất tại các tỉnh miền Tây cho đến nay.
Qua đây thì có thể thấy công tác đấu tranh với tội phạm ngày một khó khăn.
Nhưng chúng ta vẫn có niềm tin rằng tội phạm dù có xảo quyệt quỷ quái tới đâu.
Cũng sẽ bị khuất phục trước tài trí, trước sự quyết tâm của lực lượng chức năng.
Cũng như những ngày bình thường khác, sáng sớm ngày 27 tháng 1 năm 2020.
Vợ chồng anh Phan Thanh Hùng và chị Bùi Thị Kim Ngân.
Cùng nhau đi vào khu rừng tràm của khu du lịch sinh thái xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An để lượm củi khô.
Đến đoạn bờ đê, anh chị thấy một đám tro tàn giấu còn mới.
Nhìn kỹ thì thấy một sát người bị cháy đen.

Tử thi bị cháy biến dạng nằm ở góc vắng khu du lịch sinh thái.
Không ai nhận diện được nạn nhân là ai, từ đâu đến, nguyên nhân nào dẫn đến cái chết thảm thương.
Nạn nhân tự thiêu hay ai sát hại?
Đó là điều quan trọng nhất cần xác định để lập án hoặc khép hồ sơ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An vào cuộc để tìm câu trả lời.
Đoán khám nghiệm đến hiện trường gồm phòng cảnh sát hình sự.
Phòng kỹ thuật hình sự và công an huyện Mộc Hóa bắt tay ngay vào nhiệm vụ.
Hiện trường cho thấy tử thi nằm giữa một tấm thảm tro tàn của lá và nhánh tràm.
Xung quanh thảm tro có những dấu hiệu chứng tỏ ai đó đã vung quét lá, nhánh tràm xuống thành đống trước khi đốt.

Là nhận diện khuôn mặt thì đã rất là khó, thì quần áo trên người thì nó cháy hết.
Là cháy nham nhở, còn chỉ còn một phần nào đó thôi.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra thì trực tiếp là tôi là điều tra viên tiến hành khám nghiệm tử thi.
Thì qua khám nghiệm tử thi thì tất cả cháy toàn bộ.
Thì trên cơ thể người cũng như cái khó nhận dạng.
Thì quá trình khám nghiệm tử thi mình thu giữ và phát hiện trên cổ của nạn nhân.
Có một sợi dây chuyền có đặc điểm riêng.
Ngay thời điểm đó, nhìn bằng mắt thường, cán bộ điều tra đã có phán đoán.
Có thể đây là một vụ án mạng.
Tuy nhiên, để xác định giả định đó cần có kết luận bằng khoa học kỹ thuật hình sự.
Từ những dữ liệu và những kết quả về cái cận lâm sàng của các cái cơ quan giám định trả lời.
Thì chúng tôi đi đến kết luận là nạn nhân này tử vong trước khi bị đốt cháy.
Và kết luận sau cùng là nạn nhân tử vong là do phù phổi cấp và nhiều khả năng là ngạt cơ học.
Qua công tác kết quả điều tra ban đầu thì xác định đây là vụ án giết người.
Đặc biệt có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Và vụ án này nó xảy ra trong thời điểm là Tết Nguyên Đán.
Nơi xảy ra là thuộc khu vực rừng tràm trên bờ đê, vắng người, không có người qua lại.
rừng dân cư không có người sinh sống cũng vậy
rừng dân cư không có người sinh sống cũng vậy

Nhân chứng cũng không có người, không có nhân chứng trực tiếp để phát hiện trường hợp đó.
Thứ hai nữa là về nạn nhân thì tung tích nạn nhân chưa xác định được.
Và qua công tác khám nghiệm hiện trường thì cũng không thu được nhiều gì dấu vết để xác định được tung tích nạn nhân.
và qua công tác khám miệng trường thì cũng không thu được nhiều gì dấu vết để xác định được
Là một câu hỏi khó đặt ra cho ban chuyên án, bởi hiện trường không có dấu vết nào làm manh mối dẫn đến câu trả lời.
Xác định để tìm ra hung thủ, việc đầu tiên là cần tìm ra danh tính của người phụ nữ xấu số.
Ban chuyên án đã quyết định đề nghị các cơ quan báo chí thông báo tìm tung tích nạn nhân.
Lãnh đạo phòng và các điều tra viên trinh sát, kể cả công an huyện.
Nhận định đánh giá là có khả năng là đây là cái vụ là án đặc biệt nghiêm trọng.
Vụ án giết người, có thể giết người.
Do là mâu thuẫn tình ái hoặc giết người do là cướp tài sản.
Thì để tiến hành mà nhanh chóng điều tra là tìm thủ phạm.
Thì lãnh đạo phòng cũng như lãnh đạo công an huyện thì tập trung vào hai bước.
Thứ nhất là xác định là cái tại thời điểm này.
Thì tại khu du lịch sinh thái thì xác định nhân chứng.
Thì có ai vào thời điểm trước vụ án xảy ra?
Thì có ai đi vào đây không, thời gian, địa điểm.
Cái thứ hai là phải là truy tìm được cái tung tích của nạn nhân, là cái hai vấn đề chính là được là các đồng chí lãnh đạo là đặt ra.
Thì nói chung bước đầu thì qua thu thập thông tin thì các điều tra viên trinh sát, kể cả công an huyện.
Thì cũng xác định được là nhân chứng, có nhân chứng xác định được là thời gian khoảng 15 đến 16 giờ.
Ngày là 26 tây là trước khi ngày mà tiến hành khám nghiệm á.
Thì phát hiện có là xe Honda.
Hai người là chạy vào khu du lịch sinh thái đã xác định được phần nào cái thời gian đó.
Và bước thứ hai nữa thì lãnh đạo phân công các đồng chí là.
Trinh sát và điều tra viên đi tìm là tung tích của nạn nhân trên cái địa bàn là các tỉnh Đồng Tháp 10.
Tỉnh Bình Dương.
Thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là cái số công nhân đi làm xa.
Các mũi trinh sát được cử đi khắp các địa bàn để thu thập các thông tin có liên quan đến vụ án.
Trong đó nhiệm vụ quan trọng hàng đầu là phải bằng mọi giá tìm ra tung tích người.

tuyên hành rà so sot tung tích nạn nhân và làm các công việc không tương tích
Các biện pháp tuyên truyền vận động người dân ở trên địa bàn và trong và ngoài tỉnh.
Để tìm tung tích nạn nhân.
Thì qua 6 ngày liên tục thì phòng PC02, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An.
Thì đã tiến hành, đã nhận được cái đơn tố giác.
Người tố giác là chị Trần Thị Cẩm Nhung, là công nhân của công ty Bao Wen.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp hcm.
Chị Nhung cho biết có một người phụ nữ ở cùng phòng trọ tên là Bùi Thị Qua.
Sinh năm 1978, làm công nhân chung công ty với mình.
Ngoài giờ làm, chị Qua luôn ở nhà trọ cùng chị Nhung.
Nhưng từ ngày 25 tháng 1 năm 2012, chị Qua đi đâu không rõ, bặt vô âm tính đến nay.
Tình cờ chị Nhung nghe thông tin công an truy tìm tung tích nạn nhân nữ bị chết cháy.
Nên nghi đó là người bạn của mình.
Lãnh đạo phòng phân công điều tra.
Để thu thập thông tin.
Thì bước đầu làm việc với là chị Nhung á.
Thì qua đặc điểm nhận dạng thì trên cơ sở nhận dạng mà cái đồ vật thu tại hiện trường.
Trong đó đặc biệt là cái sợi dây chuyền.
Nên chị Nhung đã nhận diện được là chính là chị Hoa.
Thì cái này chỉ là cơ sở ban đầu.
Để là cơ quan điều tra có cái hướng để điều tra.
Để có cơ sở khoa học chính xác.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra phải là.
Giám định, trưng cầu giám định ADN.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra mời mẹ của chị Hoa này là bà Nhâm Thị Mến từ Thái Bình vào.
Thì mình thu mẫu và giám định cái mẫu ADN.
Cán bộ kỹ thuật hình sự nhanh chóng bắt tay vào việc nhằm đưa ra kết luận chính xác về nhân thân.
Lai lịch của nạn nhân trên cơ sở khoa học.
Bởi đây là tiền đề mấu chốt cho công tác điều tra phá án truy tìm hung thủ.
điều này là điều kiện của cơ sở khoa học

Thì xác định là bà Nhâm Thị Miến sinh 1900.
Quê ở Đông Hưng, Thái Bình, là mẹ sinh học của mẫu gửi đến chưa xác định tên.
Và cho một cái kết quả xác định là 99.
Lúc này một loạt các nghi vấn được ban chuyên án đặt ra.
Đang tạm trú ở tp hcm, tại sao nạn nhân lại chết ở Tân Lập?
Cách nơi cư trú hàng trăm cây số.
Nạn nhân bị giết vì động cơ gì, bị cướp hay bị trả thù cá nhân?
để tìm kẻ tình nghi trong số một công nhân
Rà soát.
Ngàn đối tượng bao gồm.

để tìm cho được cây kim đó
Để tìm kẻ tình nghi trong số 1.000 công nhân thì quả thật như mò kim đáy bể.
Các trinh sát hình sự vẫn cần mẫn tỏa đi các địa bàn.
Để tìm cho được cây kim đó.

để tìm cho được cây kim đó

Thì từ đó mới rà soát về các tỉnh.
Trong đó có Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Dương, rồi thành.
Hồ Chí Minh. Cơ quan cảnh sát điều tra lần mò các mối quan hệ.
Và biết được cái mối tình cảm và đã xác định bằng cái biện pháp nghiệp vụ xác định bạn trai.
Lần sau cùng tập đi qua đó là anh Đình Văn Tám.
Ngay lập tức cán bộ điều tra và trinh sát tập trung tra cứu các hồ sơ.
Tàn thư có liên quan đến đối tượng Trịnh Văn Tám.
Để truy tìm tung tích đối tượng này.
Tiến hành tập trung vào đối tượng này.
Dừng lại cái.
Đường đi, nước bước cũng như nhân thân, lai lịch, mối quan hệ bạn bè của anh Tám này.
Nên đã xác định địa điểm nơi ở của anh Tám tại Bình Dương.
Giám sát nơi ở của Tám, trinh sát không phát hiện đối tượng này về nhà.
Phối hợp với công an địa phương qua công tác quản lý hành chính.
Trinh sát lại phát hiện Trình Văn Tám đang trú trong một nhà trọ trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Sau khi xác định Tám ở tại nhà trọ.
Ở thị xã Dĩ An của Bình Dương.
Thì xác định đây là những khu nhà trọ rất là đông dân cư.
Mà đối tượng này thì gây án rất là đặc biệt nghiêm trọng.
Là giết người với tính chất là rất là dã man.
Thì các tổ trinh sát đã báo cáo về chỗ ban lãnh đạo phòng.
Thì chọn một cái giải pháp là giờ là chia thành nhiều tổ.
Để giám sát ngay chỗ nơi ở của Tám.
Khi có những điều kiện thuận lợi thì các tổ trinh sát sẽ tiếp cận xử lý Tám.
Thì đến ngày đủ điều kiện để xác định, các tổ trinh sát xác định Tám.
Chạy xe ra đến cái đoạn đường vắng thì các tổ trinh sát tiếp cận áp sát Tám. Ngay sau khi bị bắt, Trình Văn Tám.